Từ ngày mai mùng 7 đến mùng 9 tháng 10, Trung Bộ sẽ trải qua cao điểm của đợt mưa lớn khi mà vùng áp thấp, áp thấp nhiệt đới tiến sát vùng ven biển Trung và Nam Trung Bộ.
Mưa to đến rất to vẫn sẽ xảy ra trên diện rộng và chưa có dấu hiệu chấm dứt hoàn toàn cho tới ngày 15 tháng 10.
Sau ngày 11 tháng 10, mưa lớn ở Trung Bộ có diễn biến phức tạp và có khả năng kéo dài.
Nguyên nhân là do giải hội tụ nhiệt đới vẫn đi qua khu vực Trung Bộ, cộng thêm gió đông bắc vẫn còn hoạt động mạnh.
Nên mặc dù cường độ mưa có thể giảm so với cao điểm từ ngày bảy đến ngày chín tháng mười.
Nhưng mưa to đến rất to vẫn sẽ xảy ra trên diện rộng và chưa có dấu hiệu chấm dứt hoàn toàn ở Trung Trung Bộ cho đến ngày 15 tháng 10.
Mưa với cường độ và tổng lượng mưa lớn kéo dài trong nhiều ngày, nguy cơ lũ ống, lũ quét, sạt lở đất vùng núi.
Ngập lụt diện rộng trên các lưu vực sông và các khu đô thị lớn.
Mưa lũ ngập lụt có khả năng ảnh hưởng đến các hồ chứa thủy điện, thủy lợi nhỏ sung yếu.
Các địa phương cần sớm giả soát các phương án ứng phó với mưa lũ lớn để chủ động hơn trong công tác phòng chống.